Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin bắt giữ các đối tượng phạm tội ma túy.
Tin từ Điện Biên, đối tượng vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Giàng A Tú trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Vừa bị công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Vào sáng ngày 27 tháng 8 tại bản Sa Vua A, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác của công an huyện Điện Biên Đông phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Đã bắt giữ Giàng A Tú đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ gồm 12 viên ma túy tổng hợp, một dao nhọn và nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình đấu tranh, Giàng A Tú đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị tổ công tác khống chế, bắt giữ, bảo đảm an toàn cho lực lượng tham gia.
Còn tại Lạng Sơn, lực lượng công an thành phố vừa bắt giữ đối tượng Bế Hồng Minh.
Sinh năm 1989.
Trú tại xã Hoành Đồng, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 23 tháng 8, trong lúc làm nhiệm vụ tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Bế Hồng Minh khi đang trên đường đi giao ma túy cho khách.
Thu giữ trên người của đối tượng một vỏ bao thuốc lá.
Bên trong đựng túi ni lông có chứa 5 viên nén màu hồng và các chất tinh thể màu trắng.
Minh hẹn giao dịch với khách tại khách sạn Diamond với giá là 800.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ thêm 105 viên nén màu hồng và màu xanh.
Một túi ni lông có chứa các tinh thể màu trắng được giấu trong vỏ kẹo.
Một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Hải, 38 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Và điều đáng nói, đây là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Đã từng có 4 tiền án về tội cướp.
Giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Vừa ra tù vào cuối năm hai nghìn.
Đến nay thì tiếp tục gây án.
Mới đây, một ngôi chùa ở xã Phước Lộc.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã bị các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản.
Với số tiền trên 200 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở.
Lúc nhà chùa đang thực hiện nghi lễ.
Thì các đối tượng đã đột nhập cậy cửa.
Lẻn vào các phòng nghỉ của nhà chùa.
Lục xoát lấy trộm tài sản.
Sau một tuần khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra.
Thủ phạm gây ra vụ trộm đã bị xa lưới.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Nguyễn Quang Hải.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong vụ án trên.
Ngoài đối tượng Hải còn có một đồng phạm tham gia.
Hiện đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Đang tiếp tục truy tìm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản.
Bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 4 chiếc xe máy với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Trước đó vào lúc rạng sáng ngày 15 tháng.
Trên địa bàn thị trấn Hữu Lũng.
Huyện Hữu Lũng đã xảy ra hai vụ trộm cắp tài sản.
Là bốn chiếc xe máy.
Chỉ trong vòng chưa đầy 72 giờ đồng hồ.
Vào ngày 18 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Đã xác định thủ phạm gây án.
Bắt giữ đối tượng Hà Đình Toàn và Phạm Xuân Hoài.
Cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra.
Hai đối tượng khai nhận vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 15 tháng 8 đã rủ nhau.
Từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Tìm tài sản sơ hở của người dân để trộm cắp.
Sau khi lấy trộm được 4 chiếc xe máy.
Thì Hòa và Toàn đã mang về Bắc Giang.
Để tiêu thụ. Tổng giá trị tài sản.
Ước tính trên 100 triệu đồng.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an vừa phối hợp.
Với thanh tra Bộ Tài nguyên.
Và môi trường.
Phát hiện vụ trôn lấp trái phép chất thải.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, tổ công tác phát hiện.
Một xe ô tô đang đổ chất thải.
Tại một xưởng sản xuất có địa chỉ.
Tại ấp 5 xã Tân Long.
Địa điểm trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường Trà Vinh.
Bãi trôn lấp rác diện tích khoảng 28 m hai.
Chứa rác sinh hoạt như xỉ than.
Cho bay, bã cà phê, bao bì.
Và số lượng lớn vỏ thùng phi.
Đựng hóa chất, bao bì nhiễm dầu, thủy tinh.
Tràn xuống khu vực suối cầu.
Ngay bên cạnh.
Và đáng chú ý là nguồn nước từ suối cầu này.
Chảy ra sông Bé.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Có khoảng 20 lao động, 10 xe tải.
Và xe đầu kéo loại lớn.
Làm việc thường xuyên tại xưởng trên.
Có diện tích khoảng 2 hectare.
Chia thành 5 khu trôn lấp chất thải như xỉ than, bông thủy tinh.
Bao bì nhiễm dầu.
Những chất thải này theo quy định.
Là phải được đưa về nhà máy xử lý chất thải.
Tại tỉnh Trà Vinh để xử lý.
Nhưng các đối tượng đã trở về đây trôn lấp trái phép.
Các đối tượng đã xây hàng rào cao.
Hai mét bao quanh xưởng trôn lấp chất thải.
Để qua mắt cơ quan chức năng.
Và hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an thụ lý điều tra.
Làm rõ theo quy định.
Thông tin về vụ việc.
Rừng bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bị xâm hại trái phép xảy ra.
Tại xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ quản lý.
Ngay sau khi tiếp nhận sự việc.
Các ngành chức năng Hà Tĩnh.
Đã vào cuộc điều tra xác minh.
Làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
ngày mười bảy tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Hạt kiểm lâm huyện Cẩm Xuyên.
Nhận được thông tin về việc rừng tự nhiên.
Ở khoảnh 4, tiểu khu 325.
Nằm trên địa bàn xã Cẩm Thịnh.
Huyện Cẩm Xuyên.
Thuộc lâm phần do Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bị xâm hại.
Nên tiến hành kiểm tra.
Tiếp tục, ngày 22 tháng 8 năm 2022.
Kiểm tra lần hai thì phát hiện.
Tại khoảnh 4, tiểu khu 325.
Có số lượng lớn cây gỗ tự nhiên bị đốn hạ.
Có đường kính từ 17 đến 40 cm.
Chủ yếu là lành ngạch.
Thuộc nhóm 5 đến nhóm 8.
các loại cầu cổ bỏ khỏi khớp n joey
Chặt này thì phải tổ.
Cây đối chứng, tức là các.
Cây có kích thước.

Tại hiện trường, các cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Thống kê các cây bị đốn hạ và tiến hành lập biên bản.
Phần lớn các cây bị đốn hạ nằm rải rác xen kẽ trong diện tích hộ nhận khoán.
Điều đáng nói, phần lớn số cây này nằm trong phần rừng sản xuất.
Diện tích 5,5 hectare được nhà nước giao cho ông Nguyễn Văn Đức.
Hiện là cán bộ ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bước đầu ông Đức thừa nhận có sai sót và lơ là khi thuê người khai thác keo.
Và làm thực bì mà không giám sát chặt chẽ, dẫn đến việc một số cây gỗ rừng tự nhiên bị đốn hạ.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên.
Thì trạm bảo vệ rừng cách hiện trường xảy ra sự việc không xa.
Thế nhưng các cán bộ trạm bảo vệ rừng vẫn không hề hay biết.
Điều đó thể hiện sự quản lý lỏng lẻo của đơn vị bảo vệ rừng. Về chức năng với một đơn vị chủ rừng được giao quản lý rừng và đất lâm nghiệp thì để xảy ra trên lâm phần đơn vị quản lý thì trách nhiệm trước hết là cái đơn vị trạm bảo vệ được giao.
Tiếp theo đó là phòng quản lý bảo vệ rừng.
Tiếp đó là đồng chí phó giám đốc phụ trách cái mảng lĩnh vực.
Tất nhiên với chức năng giám đốc phụ trách chung của đơn vị thì tôi là người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Theo quy định của luật và chúng tôi sau khi có kết luận của cơ quan chức năng.
Thì sai phạm đến đâu, tổ chức cá nhân thì sẽ đơn vị tiến hành xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc này.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Xuyên và các cơ quan chức năng có liên quan.
Làm rõ, xác minh thông tin và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật các cá nhân, tổ chức có liên quan.